Thưa quý vị, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới trong những ngày qua tại Phú Yên mưa rất to.
Nước lũ từ các sông suối dâng cao đang chia cắt cục bộ một số địa phương thuộc các huyện Tây Hòa, Đồng Xuân.
Nước lũ dâng cao đã làm tuyến DT 647 đoạn từ cầu sắt La 2 đi sông Con, tuyến DT 642 đoạn cầu Cây Sung.
Xã Xuân Sơn Bắc, huyện Đồng Xuân ngập sâu 1,5 mét.
Để đảm bảo an toàn cho người dân các xã bị nước lũ chia cắt, huyện đã cắm biển cảnh báo rào chắn.
Cắt cử lực lượng ứng trực 24 trên 24 giờ, không cho người dân qua lại.
Tránh thiệt hại về người và tài sản khi nước lũ tiếp tục dâng cao.
Đồng thời huyện Đồng Xuân hỗ trợ di rời 182 hộ với 441 khẩu và 335 con gia súc gia cầm của người dân.
Ở các khu vực trũng thấp đến các khu vực cao, nhà văn hóa, trường học đảm bảo an toàn.